Thương mại điện tử Việt Nam có tốc độ tăng trưởng trung bình đạt khoảng 30% một năm.
Tuy nhiên, đến nay chưa có các quy định riêng về thương mại điện tử đối với hàng hóa xuất nhập khẩu.
Để đưa ra giải pháp, hôm nay báo Hải quan và Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Đã tổ chức tọa đàm quản lý hải quan đối với hoạt động thương mại điện tử tại Hà Nội.
Năm 2018, doanh thu thương mại điện tử Việt Nam đạt hơn 2,2 triệu đô la Mỹ.
Và nằm trong top 6 nền thương mại điện tử phát triển nhất.
Nhưng cho đến nay, việc quản lý hoạt động giao dịch thương mại điện tử chưa đầy đủ và đồng bộ.
Nên các đơn vị kinh doanh và các cơ quan quản lý còn gặp nhiều khó khăn trong việc triển khai thực hiện.
Tại buổi tọa đàm, các chuyên gia và các nhà quản lý đã đề xuất ba nhóm giải pháp cụ thể.
Trong đó nhấn mạnh việc cần phải có quy định về việc cấp phép đối với hàng hóa.
Phải kiểm tra chuyên ngành trong trường hợp có giá trị hải quan từ 1 triệu đồng trở xuống.
Hoặc trên 1 triệu đồng trở lên và thuộc danh mục hàng hóa được miễn kiểm tra chất lượng sản phẩm.
Liên quan đến chính sách thuế, cần phải có quy định cụ thể.
Về việc chấp nhận giá giao dịch qua thương mại điện tử là trị giá thực của giao dịch.